Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, từ 15 đến 30 tháng 9.
Có gần 9.000 người đến khám, điều trị ở Bệnh viện Việt Đức.
Riêng thành phố Hà Nội có gần 4.900 người, nhiều nhất là từ quận Long Biên, Đống Đa, Hoàng Mai.
CDC Hà Nội có công văn gửi trung tâm y tế các quận huyện thị xã ra soát.
Lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe với các trường hợp đi đến làm việc.
Khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
Đồng thời đề nghị y tế các địa phương khẩn trương điều tra xác minh để có biện pháp xử trí.
Theo đó, nếu người dân có đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh.
Tại phòng, khoa, tầng điều trị có bệnh nhân dương tính, hiện tại là tầng 7, tầng 8 tòa nhà.
Hoặc có tiếp xúc với bệnh nhân dương tính thì xử trí như trường hợp tiếp xúc gần.
Nếu người tới bệnh viện Việt Đức có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc có bất thường về sức khỏe.
Xử trí như ca nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Với các trường hợp còn lại.
Cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm RT PCR mẫu gộp.
Theo thống kê sơ bộ của CDC Hà Nội về số lượng người đến khám, điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Từ ngày 15 tháng 9 đến nay, toàn thành phố có gần 4.900 người, trong đó có 3.858 người đến khám bệnh.
Người điều trị ngoại trú và 634 người điều trị nội trú đã ra viện.
Có 4 một người liên quan đến bệnh viện Việt Đức tại các tỉnh thành khác.
Gồm gần 2.600 người đến khám bệnh.
509 người điều trị ngoại trú.
Và 896 người điều trị nội trú đã ra viện.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.